Kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh ở Bắc Bộ suy yếu nên đêm qua và sáng nay nhiệt độ ở Bắc Bộ tăng dần.
Dự báo trong 3 ngày tới, khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu và dịch chuyển về phía đông.
Vì thế ở Đông Bắc Bộ trời chuyển nhiều mây hơn, nhất là thời điểm đêm và sáng.
Sáng sớm sẽ có sương mù và sương mù nhẹ bao phủ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, nhiệt độ ban ngày cao nhất là 21 hai mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Thời tiết 3 ngày tới cũng ấm áp hơn ở Tây Bắc Bộ.
Đêm và sáng trời nhiều mây và có sương mù.
Trưa chiều giảm mây, trời ấm áp hơn, với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 21 hai mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng nhẹ khoảng 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong thời gian từ nay đến ngày 30 tháng 12.
Chỉ có mưa với lượng nhỏ ở Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Tập trung về đêm và sáng.
Các khu vực khác có thời tiết khô ráo.
Nhiệt độ trên cả khu vực cũng có xu hướng tăng dần.
Với nhiệt độ cao nhất.
Là 25 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận vẫn có mưa, mưa rào rải rác với lượng nhỏ.
Chủ yếu tập trung về đêm và sáng.
Ngày trời nắng và nhiệt độ ở Trung Bộ cũng có xu hướng tăng dần.
Cao nhất ngày là 28 ba mươi độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới sẽ có thời tiết khá là ổn định, ít mưa.
Có chăng chỉ là mưa vào ban đêm, còn ban ngày trời nắng.

Tại Tây Nguyên, trời chỉ còn rét nhẹ về đêm và sáng sớm.
Ban ngày nhiệt độ cao nhất sẽ giao động ở ngưỡng 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ từ nay đến ngày 30 tháng 12 có thời tiết ổn định, ít mưa.
Chủ yếu xảy ra về đêm với lượng nhỏ.
Ban ngày trời tạnh giáo và có nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó sẽ tăng lên ở mức 31 ba mươi bốn độ trong 2 ngày tiếp theo.

tại tây nguyên trời chỉ còn rách về ban đêm còn ban ngày trời sẽ sao đậm ở ngưỡng ba mươi ba mươi bốn độ trong hai ngày tiếp theo
các tỉnh nam bộ từ nay đến ngày ba mươi tháng mười hai có thời tiết ổn định ít mưa chủ yếu xảy ra về đêm và sáng sớm
tại tây nguyên trời chỉ còn rách về ban đêm có thời tiết ổn định ít mưa chủ yếu xảy ra về ban đêm